Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay cho biết đang củng cố hồ sơ chứng cứ để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng đối với 33 người.
Nhóm người này bị bắt đã bị phát hiện tụ tập nẹt bô, phóng nhanh lạng lách, gây rối trật tự công cộng trên tuyến Bắc Hải, phường 14, quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Vào khoảng 3 giờ 50 phút sáng ngày 22 tháng 1, tức sáng ngày mùng 1 Tết, tổ phòng chống đua xe trái phép phát hiện một tốp khoảng 100 xe máy tụ tập, lưu thông thành đoàn, nẹt bô, phóng nhanh, lạng lách, gây rối trật tự công cộng trên tuyến Bắc Hải, phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Tổ phòng chống đua xe trái phép đã tổ chức chặn bắt và xử lý. Qua công tác nghiệp vụ, tổ đã chặn bắt được 21 phương tiện, 33 người, đồng thời phối hợp với đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 10 tiến hành áp giải người điều khiển và phương tiện về trụ sở công an quận 10 để tiến hành xử lý. Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ chứng cứ để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.